Ngày 23 tháng 11, các lực lượng cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn tiếp tục tìm kiếm 11 nạn nhân mất tích.
Còn lại dưới lòng sông Rào Trăng Ba với tinh thần và trách nhiệm cao.
Nhưng đến 16 giờ chiều ngày hôm qua thì các lực lượng vẫn không tìm thấy thêm một nạn nhân nào.
Theo dự báo trong những ngày tới có mưa vừa, mưa to và rất to.
Nên ban chỉ đạo cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba đã huy động tổng lực lượng.
Phương tiện để tìm kiếm các nạn nhân.
Ban chỉ đạo đã huy động 6 máy múc, 4 máy hút nước công suất lớn.
Và hàng trăm cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, biên phòng và các lực lượng khác.
Tổ chức tìm kiếm theo nhiều hướng, nhiều khu vực.
Hướng tìm kiếm theo bờ sông lên, hướng tìm kiếm theo bờ sông xuống.
Hướng từ hiện trường sạt lở xuống bờ sông.
Trong đó tập trung đào và tìm kiếm khu vực dưới lòng sông.
Dù tích cực tìm kiếm nhưng đến cuối ngày lực lượng vẫn chưa tìm thấy thêm nạn nhân nào.
Trong khi đó càng cuối giờ chiều trời càng mưa nặng hạt.
Hiện khối lượng đất đá nghi có người bị vùi lấp đã ít dần.